Tại tỉnh Hà Nam đã xuất hiện một ổ dịch viêm da nổi cục trên đàn bò của hai hộ thuộc phường Duy Hải, thị xã Duy Tiên.
Ổ dịch xuất hiện trên đàn bò của gia đình ông Lê Văn Liêu và Vũ Văn Hòe, phường Duy Hải.
Ngày 7 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thị xã Duy Tiên đã có quyết định công bố dịch bệnh viêm da nổi cục trên đàn gia súc tại phường Duy Hải.
Để phòng chống dịch, đơn vị chức năng đã phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành tiêu hủy số bò bị bệnh.
Theo đúng quy trình kỹ thuật, phun tiêu độc khử trùng chuồng trại, môi trường xung quanh và những nơi có nguy cơ cao lây nhiễm bệnh.
Thành lập các chốt kiểm soát, kiểm tra, ngăn chặn việc vận chuyển châu bò và sản phẩm châu bò ra vào khu vực có dịch.
Tổ chức rà soát kiểm kê đàn trâu bò trên địa bàn, đề nghị người chăn nuôi cam kết không bán chạy, giết mổ hay vứt xác trâu bò chết ra môi trường.